Thưa quý vị, thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ xâm hại, quấy rối tình dục tại nơi công cộng.
Mặc dù nhận được sự quan tâm cũng như nỗ lực giải quyết từ các bên liên quan như các cơ quan nhà nước.
Trường học, các tổ chức xã hội và cộng đồng, nhưng các vụ quấy rối, xâm hại tình dục vẫn diễn ra phổ biến với tính chất ngày càng phức tạp.
Việc. Vụ việc này đã gây nhiều phản ứng bức xúc từ phía dư luận. Lấy cái tay sờ người ta như này thế kia, bảo là không có cái ý. Sàm sỡ khách hàng thì chúng tôi thấy đây là điều đáng tiếc.
Đặc biệt là chúng tôi là những người làm công tác vận tải và làm công tác tư vấn cho các doanh nghiệp vận tải thì thấy cũng rất đau lòng và thấy cái việc đó là cái không đáng để xảy ra mà phải ngăn chặn ngay từ đầu. Vì trong chương trình giáo dục của chúng tôi là có cái chương trình giáo dục đạo đức cho người lái xe.
Thì có cái vấn đề là tuyên truyền đạo đức đối với người lái xe khi phục vụ hành khách.
Làm thế nào để nâng cao chất lượng của xe.
Là tổ chức của người dân thì chúng tôi phải có cái trách nhiệm là tìm mọi cách khắc phục những cái khó khăn.
Góp phần khắc phục cái hiện tượng đó trong ngành giao thông vận tải.
Sàm sỡ, động chạm vào nơi nhạy cảm trên cơ thể.
Những hành vi đồi bại liên tục diễn ra.
Ngay cả giữa đường phố, trong thang máy, trên xe buýt.
Dù là lúc đông người qua lại hay vắng vẻ, môi trường công cộng trở thành nỗi lo sợ đối với nhiều người.
Hiện nay, những hình thức quấy rối nơi công cộng và đặc biệt trên không gian mạng rất đa dạng, khó đoán.
Ranh giới giữa lời nói, hành động thể hiện tình cảm bình thường với hành vi quấy rối cũng rất mong manh.
Quấy rối tình dục thì nó được thể hiện ở rất là nhiều dạng khác nhau.
Thông thường ở hai cái hướng cơ bản, hoặc là quấy rối về mặt.
Lời nói hoặc là quấy rối về mặt hành động.
Lời nói thì có thể là sàm sỡ, có thể là có những khơi gợi mà nó dẫn đến cái là bức xúc, không mong muốn cho cái cá nhân bị sàm sỡ.
Thế còn cái hành động thì có rất là nhiều.
Có thể cử chỉ, có thể cái hành vi, có thể kể cả là cái hành động nào đó dẫn đến là người ta không mong muốn.
Hết vụ việc này đến vụ việc khác, nhức nhối với những hành vi lệch lạc.
Đâu là dấu chấm hết cho vấn nạn quấy rối tình dục nơi công cộng?
Một câu hỏi khiến cho cả xã hội hiện nay đang phải cố gắng xoay vần.
Trong đời sống thường ngày, trong nơi công cộng, nếu mà có hành vi quấy rối tình dục thì hoàn toàn có thể xử lý theo Nghị định 144 năm 2021.
Với cái mức hình phạt cũng đã là rất là nghiêm khắc.
Ngoài ra thì trong lĩnh vực lao động cũng có quy định về xử lý và cái mức phạt có thể lên tới tận 30 triệu đồng, 50 triệu đồng.
Chưa kể nếu đủ yếu tố cấu thành pháp luật hình sự thì có thể xử lý phạt tù đến tận 2 năm tù giam.
Do đó thì các cái chế tài cũng khá là đầy đủ.
Tuy nhiên là tại sao tình trạng này nó vẫn gia tăng?
Bởi vì như chúng ta biết rằng đời sống xã hội là một cái cuộc sống nó rất là phức tạp.
Nó không thể tránh khỏi những cái trường hợp phát sinh, những cái diễn biến phức tạp.

Thưa quý vị, nhìn vào nhiều vụ việc.
Quấy rối tình dục nơi công cộng như hiện nay.
Bất kể giới nam hay nữ, nạn nhân đa phần đều lựa chọn cách im lặng hoặc phản kháng không quyết liệt trước những hành vi đồi bại vì nhiều lý do.
Tuy nhiên, sự im lặng chưa bao giờ là cách tốt nhất để bảo vệ bản thân trước vấn nạn bị quấy rối tình dục.
Chúng ta cần phải tỉnh táo, đưa ra những hành động phù hợp với điều kiện của bản thân để đảm bảo an toàn cho mình.
Theo thống kê, có đến 87% phụ nữ và trẻ em gái từng bị quấy rối tình dục ở nơi công cộng.
99% nam giới và những người chứng kiến đã thấy hành vi này.
Tuy nhiên, sẽ không dừng lại ở con số 87.
Số liệu này chỉ phản ánh một phần tình trạng đang diễn ra. Cái tình trạng này.
Biến như thế thì bây giờ là một cái thời đại mới rồi thì mỗi người đang có một cái trách nhiệm mà cần phải bảo vệ chính bản thân mình. Thế thì khi vào những cái tình trạng này thì tôi nghĩ là mình phải lên tiếng, bởi vì bản thân mình mà nếu bản thân mình không bảo vệ thì sẽ không có ai đến bảo vệ bản thân mình nữa. Thế nên là nếu mà gặp phải thì tôi sẽ lên án một cách mạnh mẽ.
Ví dụ như ở nơi đông người thì tôi sẽ phản ứng và tôi sẽ lên án cái hành vi đấy ngay.
Bây giờ bất cứ ai cũng có thể trở thành một đối tượng có thể bị xâm hại tình dục.
Kể không chỉ các bạn nữ mà nhiều các bạn nam giờ cũng vậy.
Nhiều người bây giờ là không kiểm soát được cái hành vi sàm sỡ của mình.
Và nó gây ảnh hưởng đến các đối tượng mà bị sàm sỡ.
Cái điều này là cái điều không thể chấp nhận được ạ.
Theo một khảo sát gần đây, chỉ có 20,2% số người bị quấy rối có phản ứng là nói với người đó không được làm như vậy.
Có 1,5% là nói với gia đình và bạn bè.
Báo cho người có thẩm quyền.
Còn lại phần lớn là giữ im lặng và tránh gặp mặt người đó.
Nguyên nhân việc không tố cáo hành vi quấy rối là do tâm lý không có đủ tự tin để đưa vấn đề ra công chúng.
Hoặc không muốn bị mang ra bàn tán hoặc đồn thổi trước công chúng.
Để ngăn ngừa cái.
Tình trạng hành vi sàm sỡ, xâm hại tình dục, quấy rối tình dục trong nơi công cộng.
Tôi cho rằng là cái việc tăng cường xử lý nó chỉ là giải pháp ngọn.
Ngoài ra thì chúng ta cần phải giải pháp triệt để ở cái góc độ là tận gốc rễ.
Mà tận gốc rễ của vấn đề thì nó có hai khía cạnh.
Bản thân mỗi cá nhân, mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức, nhận thức của mình về thế nào là bị quấy rối tình dục, thế nào là bị sàm sỡ.
Và cũng phải cần phải nâng cao cho mình.
Cái khả năng tự vệ.
Ngoài ra thì cũng không ngại ngần là tham gia các cái hoạt động đấu tranh, tố cáo và phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý nghiêm minh những trường hợp này.
Còn ở góc độ cơ quan nhà nước, các đơn vị, các cơ quan thì cũng cần tăng cường cái công tác an ninh.
Ví dụ như là lắp camera, hệ thống ánh sáng, rồi tăng cường lực lượng bảo vệ.
Rồi thì ở những nơi làm việc, những cái nơi công cộng thì có thể là sinh hoạt ngăn khu sinh hoạt nam nữ riêng.
Để tránh là trường hợp là xảy ra những cái tình huống này.
Thưa quý vị, quấy rối tình dục ở nơi công cộng gây ra những tác động vô cùng to lớn cho toàn xã hội nói chung.
Và cho những nạn nhân của quấy rối tình dục nói riêng.
Nó không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến thể chất, tinh thần của những người bị hại.
Mà còn ảnh hưởng đến việc thực hiện các quyền, sự tự do và phát triển của họ trong xã hội.
Để ngăn chặn tình trạng này và tạo dựng một môi trường cộng đồng lành mạnh, văn minh.
Cần phải thực hiện nhiều giải pháp.
Từ giải pháp về chính sách pháp luật.
Tức là hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật liên quan đến bảo vệ danh dự, nhân phẩm công dân.
Phải có chế tài nghiêm khắc hơn nữa đối với hành vi xâm hại, quấy rối tình dục.
Đến đây, thời lượng dành cho chương trình An ninh cuộc sống của chúng tôi xin phép được khép lại.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.